Dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu điều hành phiên họp.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thi hành án hình sự.
Trong phiên họp chiều nay, đa số các đại biểu cho rằng dự án luật có rất nhiều nội dung mới.
Trong khi đó, báo cáo đánh giá tác động còn sơ sài, chưa cụ thể, thực chất tác động của nhiều chính sách mới.
Ủy ban Tư pháp của Quốc hội nhận thấy dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thi hành án hình sự.
Là dự án luật rất quan trọng, có tính chất rất phức tạp, phạm vi điều chỉnh rộng.
Không chỉ phải đáp ứng yêu cầu cụ thể hóa quyền, nghĩa vụ của các chủ thể.
Mà còn phải quy định chi tiết trình tự, thủ tục thi hành từng loại hình phạt đối với cá nhân và pháp nhân thương mại.
Việc ban hành luật phải đáp ứng yêu cầu triển khai thi hành ngay và bảo đảm thống nhất trong áp dụng.
Do đó, bên cạnh yêu cầu khẩn trương thì rất cần bảo đảm chất lượng của dự án.
Đồng thời, cần có thời gian phù hợp để đại biểu Quốc hội nghiên cứu, thảo luận.
Vì vậy, đa số ý kiến của Ủy ban Tư pháp đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Báo cáo Quốc hội cho phép xem xét thông qua dự án luật tại ba kỳ họp.
Theo đó, tại kỳ họp thứ 6 tháng 10 năm 2018, Quốc hội cho ý kiến về những vấn đề lớn của dự án luật.
Sau đó, chính phủ sẽ phối hợp với cơ quan chủ trì thẩm tra và các cơ quan hữu quan tiếp thu.
Chỉnh lý, trình Quốc hội cho ý kiến lần thứ hai tại kỳ họp thứ bảy vào tháng 5 năm 2020.
Xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 8 vào tháng 10 năm 2019.
Theo trình tự thủ tục quy định tại Điều 76 Luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.